Bức ảnh về cuộc sống và tín ngưỡng của người Bru Vân Kiều do giáo sư Vághiat Gaber.
Nhà nhân học văn hóa xã hội người Hungary thực hiện, vừa được Đại sứ quán Hungary tại Hà Nội.
Phối hợp với Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam khai mạc trưng bày chiều ngày 12 tháng 10.
Giáo sư Gaviat Gaber là thành viên Hội đồng Khoa học Viện Dân tộc học.
Trung tâm Nghiên cứu Khoa học Nhân văn, Viện Hàn Lâm Khoa học Hungary.
Ông nghiên cứu về văn hóa các tộc người ở Đông Nam Á và châu Đại Dương.
Và đã thực hiện nhiều chuyến điền dã dân tộc học ở nhiều quốc gia như Papua New Guinea, Trung Quốc, Thái Lan, Lào.
Ở Việt Nam, ông đã dành nhiều năm sống cùng với cộng đồng người Bru Vân Kiều tại Quảng Trị từ năm 1985 đến năm 1989.
Trưng bày là một phần trong bộ sưu tập ảnh dân tộc học do ông thực hiện thời gian này.
Trưng bày thần linh tổ tiên và thầy cúng người Bru Vân Kiều ở dãy Trường Sơn.
Mở cửa đến hết ngày 31 tháng 1 năm 2020.
Sau đó ban tổ chức dự định đưa những bức ảnh này đến nơi thuộc về chúng.
Trở lại với người Bru Vân Kiều ở thị trấn Khe Sanh.